Vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 8 tháng 8 trên quốc lộ 1A qua đường tránh thành phố Huế.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện xe ô tô khách đi Hà Tĩnh vào Đắk Nông.
Vận chuyển gần 2 mét khối gỗ lậu không rõ nguồn gốc.
Thời điểm trên, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại km 0+400 thuộc đường tránh thành phố Huế.
Tổ tuần tra kiểm soát cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế do Đại úy Trần Quốc Toản làm tổ trưởng.
Đã phát hiện xe ô tô khách dường nằm mang biển kiểm soát 48B 00552 do tài xế Cao Thanh Đức sinh năm 1970.
Trú tại Trung Hóa, Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, điều khiển có dấu hiệu vi phạm nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trong khoang xe ô tô chở nhiều phách gỗ lớn.
Và cả trên xe phía sau đuôi chở nhiều phách gỗ ghi loại gỗ pơ mu quý hiếm được bao bọc trong bao tải.
Với tổng khối lượng ước tính khoảng gần 2 mét khối.
Tất cả số gỗ nói trên không có chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Lái xe cho biết vận chuyển thuê số gỗ nói trên cho một cá nhân từ Hà Tĩnh vào phía Nam tiêu thụ.
Sau khi lập biên bản vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã bàn giao tất cả số gỗ trên.
Cho kiểm lâm tỉnh Thừa Thiên Huế để xử lý theo thẩm quyền.